Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội giết người.
Trong vụ án hai tử thi bị đổ bê tông ở tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can bị khởi tố gồm Phạm Thị Thiên Hà sinh năm 1988, Trịnh Thị Hồng Hoa sinh năm 1953.
Mẹ của Hà, cùng thường trú tại quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh, Lê Ngọc Phương Thảo sinh năm 1990.
Thường trú Tiền Giang và Nguyễn Ngọc Tâm Huyên sinh năm 1979, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó đêm 15 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương nhận được tin báo trên địa bàn huyện Bầu Bàng.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây xôn xao dư luận khi người dân phát hiện trong một căn nhà.
Ở khu vực này có xác người chết giấu trong thùng bê tông.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an phát hiện thêm một thi thể khác được giấu.
Trong một thùng nhựa bịt kín băng keo và silicon.
Qua điều tra, công an đã xác định hai nạn nhân là Trần Trí Thành, 28 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Đức Linh, 50 tuổi, quê Nghệ An, hiện đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình đưa về lo hậu sự.